Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Cà Mau, sáng nay Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn công tác Trung ương.
Đã làm việc với tập thể cán bộ chủ chốt tỉnh Cà Mau về tình hình phát triển kinh tế xã hội, công tác xây dựng Đảng năm 2019.
và nhiệm vụ trọng tâm năm hai nghìn hai mươi.
Tham dự cuộc làm việc có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Cùng các đồng chí lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương.
Trước đó, Tổng Bí thư đã thăm công viên văn hóa đất mũi Cà Mau, nghe báo cáo phương án đầu tư cảng nước sâu Hòn Khoai.
Và dự án điện gió Khai Long.
Cà Mau là địa phương có diện tích lớn thứ hai trong số 13 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, là tỉnh phát triển khá trong khu vực.
Trong 5 năm gần đây, cùng với sự hỗ trợ của Trung ương, Cà Mau đã hoàn thành nhiều thiết chế hạ tầng lớn như đường vành đai ven biển.
Đường Hồ Chí Minh, diện mạo của không chỉ thành phố mà cả vùng nông thôn cũng có nhiều thay đổi.
Tỉnh đã tập trung khai thác tiềm năng kinh tế biển, đi đầu trong toàn quốc về khai thác hải sản biển với đội 4.000 tàu.
Khai thác 300.000 tấn hải sản mỗi năm, là tỉnh đầu tiên xuất khẩu thủy sản gần 1.000 tỷ đô la Mỹ.
Đặc biệt, Cà Mau đã được chính phủ phê duyệt quy hoạch và cho phép mời gọi đầu tư quốc tế thực hiện dự án cảng biển Hòn Khoai.
Cảng sẽ được xây dựng trên đảo Hòn Khoai, cách bờ biển khoảng 15 km với tổng số vốn đầu tư khoảng 2,5 tỷ đô la Mỹ.
Thực hiện từ năm 2016 đến năm hai nghìn hai mươi.
Dự án cảng Hòn Khoai được đầu tư sẽ kết nối hệ thống cảng biển và trung tâm kinh tế trong khu vực Đông Nam Á.
Mở ra cơ hội tăng tốc phát triển cho cả khu vực phía Nam.
Tỉnh cũng đang triển khai dự án điện gió công suất 300 MW, giai đoạn đầu công suất là 100 MW.
Dự kiến trong quý 1 này, Bộ Công Thương sẽ phê duyệt báo cáo nghiên cứu khả thi và chủ đầu tư có thể thực hiện dự án.
Sau khi nghe báo cáo của lãnh đạo tỉnh và ý kiến phát biểu của các bộ ngành trung ương, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Cà Mau có điều kiện tự nhiên đắc địa và tiềm năng to lớn để phát triển kinh tế xã hội toàn diện.
Đặc biệt là nuôi trồng thủy sản, là một trong bốn ngư trường trọng điểm của cả nước.
Sau 20 năm tái lập tỉnh, Cà Mau đã có những thay đổi vượt bậc. Phân tích những thách thức mà Cà Mau đang phải đối mặt.
Như biến đổi khí hậu, khả năng cân đối ngân sách còn hạn hẹp, thu chỉ xấp xỉ 50% mức chi.
Tổng Bí thư đề nghị thời gian tới, tỉnh cần tiếp tục nghiên cứu rà soát bổ sung quy hoạch kế hoạch.
Khai thác tốt hơn những lợi thế của Cà Mau để phát triển trên cơ sở xác định quy hoạch.
Làm rõ tiềm năng lợi thế cần lựa chọn khâu ưu tiên, lựa chọn bước đi cho đúng đắn phù hợp.
Đòi hỏi tầm nhìn của lãnh đạo chứ không phải là tư duy nhiệm kỳ.
Trên cơ sở xác định quy hoạch, làm rõ tiềm năng, lợi thế, thế mạnh thì phải lựa chọn bước đi.
Đây là tầm nhìn của lãnh đạo đấy, mà không phải lúc nào cũng nhìn thấy đâu.
Đòi hỏi mỗi lần đại hội chúng phải rà soát bổ sung đấy.
Tránh tình trạng là cứ ăn xổi, ông sau lên lại phủ nhận ông trước.
Tư duy nhiệm kỳ là thế đấy, mình làm nhiệm kỳ này cốt là có được công trình gì.
Để mặc cho ông sau ông ấy lo.
Ông sau lên phủ nhận ông trước lại phá cái ông trước thì chết rồi.
Rất là sai.
Về mặt chiến lược.
Tổng Bí thư đề nghị trước mắt Cà Mau cần chú trọng phát triển kinh tế biển.
Kết hợp với bảo vệ an ninh quốc phòng, phát triển điện gió, điện mặt trời.
Tạo ra năng lượng sạch, quan tâm giữ gìn bảo vệ môi trường sinh thái.
Bảo vệ rừng, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Tổng Bí thư cũng lưu ý Cà Mau cần tạo ra nguồn lực, động viên sức mạnh của toàn dân.
Cả hệ thống chính trị, các thành phần kinh tế phát triển liên kết vùng để xây dựng.
Đây là yêu cầu rất lớn, rất khó, cần sự vào cuộc của các bộ ngành và địa phương.
Vấn đề then chốt cuối cùng vẫn là công tác xây dựng Đảng, xây dựng con người.
Tổng Bí thư yêu cầu Cà Mau tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ, phương thức lề lối làm việc khoa học.
Đề cao vai trò người đứng đầu, thực hiện tốt việc kiểm điểm theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Cà Mau.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dâng hương tại khu tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh và trồng cây lưu niệm.